Vào chiều ngày hôm nay, chuyên cơ chở Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và phu nhân.
Cùng với đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới sân bay Changi bắt đầu thăm chính thức Singapore.
Từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 2 theo lời mời của Thủ tướng Lý Hiển Long.
Đón đoàn tại sân bay có đại diện chính phủ Singapore, đại sứ Singapore tại Việt Nam.
Vụ trưởng Vụ lễ tân Singapore, Đại sứ Việt Nam tại Singapore cùng cán bộ nhân viên đại sứ quán.
Và kiều bào Việt Nam tại Singapore.
Chuyến thăm nhằm khẳng định đưa hợp tác kết nối kinh tế Việt Nam Singapore lên tầm cao mới.
Trong bối cảnh một loạt các hiệp định thương mại tự do FTA thế hệ mới có sự tham gia của Việt Nam và Singapore.
Trong đó có Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương, Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực.
Dự kiến trong chuyến thăm, Thủ tướng Phạm Minh Chính sẽ hội đàm với Thủ tướng Singapore.
Hội kiến với Tổng thống Singapore, hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Singapore.
Cùng với đó, Thủ tướng Chính phủ gặp gỡ cộng đồng người Việt Nam tại Singapore để lắng nghe tâm tư tình cảm của bà con.
Đặc biệt, Thủ tướng làm việc với các doanh nghiệp hàng đầu Singapore và dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Singapore.
Nhằm thúc đẩy hợp tác thương mại, đầu tư giữa hai nước.